Phố cổ Hà Nội được biết đến với những món ăn ngon như bún chả, chả cá, bánh cốm và rất nhiều món ăn khác.
Tuy dân dã, bình dị nhưng lại chứa đựng những tinh hoa của ẩm thực dân gian.
Những món ăn ngon tại đây đã có lịch sử hàng trăm năm, gắn với nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Ẩm thực phố cổ đã trở thành một phần của văn hóa phố cổ.
Thu hút đông đảo du khách từ khắp nơi tới thưởng thức.
Du khách tìm đến đây không chỉ muốn thưởng thức món ăn ngon.
Mà còn là trải nghiệm về văn hóa, lịch sử lâu đời của ẩm thực phố cổ.
Do nắm bắt tâm lý của du khách muốn trải nghiệm những món ăn ngon có thương hiệu lâu đời này.
Mà nhiều cửa hàng đã đạo nhái thương hiệu để kiếm lời.
Đây cũng là một thói xấu trong kinh doanh hiện đang tồn tại nhan nhản ở nhiều nơi.
Cái nghề chả cá này thì chúng tôi, cụ tôi làm từ năm 1000.
Thì tính đến bây giờ đã là 145 năm gì đó, khoảng đó.
Đây là cái món ăn dân tộc mà là món ăn của gia truyền của họ Đoàn nhà chúng tôi.
Nói chung là nhiều người thấy đắt hàng thì cũng có sao chép rất là nhiều.
Có những người người ta có thể là đưa những cái nét chữ để mà lừa khách vào.
Coi như cũng nói với khách là chúng tôi là con cháu nhà chả cá, nhưng thực tế chúng tôi không có.
gia đình tôi mở cửa hàng chả năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu được năm mươi năm rồi

nhiều khách hàng cũng ủng hộ
Chỉ cần dạo một vòng quanh một số cửa hàng ẩm thực trong phố cổ Hà Nội.
Cũng có thể dễ dàng nhận thấy hiện tượng đạo nhái hay thậm chí có thể dùng từ ăn cắp thương hiệu.
Việc đạo nhái thương hiệu ảnh hưởng trực tiếp tới những người kinh doanh chân chính.
Nhưng nguy hại hơn sẽ làm ảnh hưởng đến uy tín.
Và thương hiệu chung của ẩm thực phố cổ.
Đi đâu về quê về quán hoặc bất cứ đi đâu cần là tôi toàn ở đây mua bánh cốm tại đây.
Thì tôi nhìn có những hôm không đi được thì bảo con cháu đi mua.
Cứ phải dẫn nó đến đúng số nhà 11 Hàng Than.
Hôm nay mới đi đây, đây thấy nhiều nguyên linh quá, tôi bảo chết sao bày lắm nguyên linh thế.
Nghề bánh cốm của gia đình tôi thì là có từ năm một nghìn.
Khi mà cái thương hiệu của nhà tôi nó được nổi tiếng.
Thì ở cái phố Hàng Than này.
Thì họ cũng muốn là dựa vào cái nghề bánh cốm của gia đình tôi để họ sản xuất.
Tất nhiên là để thuận lợi cho mua bán của họ thì là họ cứ lấy những cái thương hiệu nhái nhái.
Thí dụ như là Nguyên Linh hoặc là Nguyễn Ninh hoặc là Uyên Ninh chẳng hạn.
Thì khi họ viết biển quảng cáo thì họ có những cái mà làm để cho khách dễ.
Pháp luật không cấm kinh doanh cùng một mặt hàng.
Nhưng phải cạnh tranh lành mạnh.
Chứ không thể lợi dụng thương hiệu mà người khác vất vả xây dựng để kiếm lời.
Tuy pháp luật đã có những quy định về sở hữu thương hiệu.
Nhưng xem ra vẫn còn có kẽ hở.
Người ta có thể đạo nhái chỉ bằng cách đặt lái đi vài ký tự so với thương hiệu gốc.
Hoặc thậm chí chỉ là thêm, bỏ dấu câu cho khác một chút.

Là đã có thể lách luật thành công.
Khi mà họ nhái tên họ hơi lái một tí.
Thì mình cái khả năng mình kiện thì nó khó.
Chúng tôi cũng có nhờ coi như là bên chính quyền.
Can thiệp và có những nơi người ta cũng bỏ.
Thế nhưng có những nơi thì người ta lại lấy.
Có những cửa hàng người ta nói là cửa hàng Lã Vọng.
Chứ người ta không nói là chả cá Lã Vọng.
Thì thật ra mà nói thì chúng tôi cũng đi kiện nhiều quá rồi.
Thì nói thật ra thì nhiều khi là những người người ta không có ý thức.
Thì có người ta bỏ xong có người ta lại.
Không bỏ thì người ta khi vào thì người ta lại nói là con cháu của gia đình nhà tôi.
Nhưng mà thực tế là gia đình nhà tôi không phải.
Việc đăng ký bản quyền thương hiệu, tên và logo sản phẩm.
Là một điều hết sức cần thiết.
Nhưng việc bảo vệ những thương hiệu đã được đăng ký.
Không bị đạo nhái lại là một việc không dễ dàng.
Sẽ ra sao nếu một ngày các quán ăn nhái thương hiệu ẩm thực phố cổ Hà Nội?
Xuất hiện nhan nhản ở khắp mọi nơi.
Lúc đó, phố cổ có còn gì đặc trưng để thu hút du khách?